Trong phần tin quốc tế, xả súng tại Anh khiến nhiều người bị thương.
Quan hệ Mỹ-Thổ Nhĩ Kỳ gia tăng căng thẳng.
Thưa quý vị, mở đầu chương trình sẽ là thông tin dự báo về áp thấp nhiệt đới.
Theo dự báo, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão.
Và xu hướng quay trở lại vịnh Bắc Bộ gây thời tiết xấu cho đất liền.
19 h ngày 12 tháng 8.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông.
ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Từ 50 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông đông nam.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 19 h ngày 13 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc.

Trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Trong ngày 14 đến ngày 15 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Từ đêm 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Thưa quý vị, hàng năm mỗi khi mùa lũ về.
Nỗi nguy hại cho trẻ em vùng lũ lại rất cao.
Để chủ động bảo vệ trẻ em, khắc phục tai nạn xảy ra.
Hiện nay tại các huyện đầu nguồn Đồng Tháp đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Cũng như có nhiều giải pháp để giúp trẻ em vùng lũ tránh thiệt hại.
Hồng Ngự là huyện biên giới đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp.
Hàng năm nước lũ về, nhiều nhà ven sông luôn sống trong cảnh ngập nước mênh mông.
Đây là nỗi nguy hại khôn lường đối với trẻ nhỏ.
Do đó rất cần người nhà phải thường xuyên để mắt trông coi.
Cháu nội cháu ngoại rồi nó ở bên cụm bển qua.
Rồi ở thành phố nó về chơi. Thì.
Trông coi nó từng giờ từng phút vậy là vắng mặt là kêu là kiếm rồi.
Không phải cẩn thận giữ, không dám buông ra.
Không dám hở ra để lúc nào cũng gìn giữ nó hết trơn, sợ té nước.
Vào mùa lũ năm 2017, trên địa bàn hai xã Thường Phước 1 và Long Khánh A, huyện Hồng Ngự.
Liên tục xảy ra hai vụ trẻ em đuối nước thương tâm.
Đa phần các em tuổi còn rất nhỏ, từ 2 đến 3 tuổi.
Để phòng ngừa và bảo vệ trẻ em vùng lũ.
Hiện nay địa phương đang ráo riết.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân trên địa bàn.
Nhất là các vùng lũ ngập sớm.
Sẽ làm tham mưu cho Ủy ban huyện.
Gửi cho các cái trường, ủy ban dân các xã.
Để mà ngoài nhà trường thì nhắc nhở là các em là tắm sông.
Phải có người lớn phải đi cùng.
Còn riêng về ở xã thì trạm truyền thanh xã.
Sẽ thông tin cho người dân nắm.

Viên của cái bảo vệ trẻ em đó là đi xuống từng xóm.
Từng ngõ để mà tuyên truyền cái chủ trương này.
Bên cạnh việc đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức về phòng tránh đuối nước cho phụ huynh.
Thì việc triển khai các mô hình ngôi nhà an toàn.
Tổ chức phổ cập bơi, hội thi bơi lội cho trẻ em vùng nông thôn.
Vận động tặng cặp và phao cứu sinh được các cấp.
Thực hiện. Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn tính mạng cho trẻ em trong mùa lũ.
Hơn ai hết, mỗi gia đình, phụ huynh cần quan tâm nhiều hơn trong việc giữ trẻ.
Hướng dẫn các em những kỹ năng cần thiết để tự bảo vệ mình khi sống trên sông nước.
Thực hiện chức năng của đội quân chiến đấu.
Trong thời gian qua, cán bộ chiến sĩ quân khu 4 luôn phối hợp chặt chẽ.
Với cấp ủy, chính quyền và nhân dân trên địa bàn.
Thực hiện có hiệu quả công tác dân vận gắn với chung sức xây dựng nông thôn mới.
Thông qua các hoạt động có ý nghĩa.
Tình đoàn kết quân dân ngày càng được thắt chặt.
Tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Đã gần trưa, nhưng trên tuyến đường dài gần 1 km của thôn Nam Lĩnh.
Xã Thạch Điền, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Không khí lao động làm tuyến mương thoát nước hai bên đường để chuẩn bị đổ bê tông.
Được cán bộ chiến sĩ sư đoàn 324 và bà con giáo dân trong thôn khẩn trương thi công.
Với quyết tâm cao nhất nhằm đưa tuyến đường quan trọng này vào sử dụng.
Về đích nông thôn mới cuối năm hai nghìn mười tám.
Sư đoàn 324 về hỗ trợ cho bà con thôn Nam Lĩnh trong mấy ngày qua.
Và nhất là những cái ngày này là rất nắng nóng mà bây giờ là đến gần 11 giờ rồi.
Nhưng mà anh em bộ đội cùng nhân dân là rất đoàn kết.
Cán bộ và nhân dân của thôn Nam Lĩnh xin chân thành và xin cảm ơn các anh em bộ đội.
mỗi lần hoạt động công tác chân vận thì làm cho bộ đội

Và làm cho cán bộ chiến sĩ hiểu thêm các hoạt động của địa phương.
Hiểu thêm như vậy là cái cuộc sống của nhân dân.
Hiểu thêm như vậy là thể hiện được cái tình cảm trách nhiệm giữa đơn vị với địa phương.
Từ đó xây dựng cho đơn vị, cho bộ đội trách nhiệm hơn, gắn bó máu thịt với nhân dân hơn.
Trong những ngày ba cùng, trên 1.000 cán bộ chiến sĩ quân khu 4.
Đã giúp nhân dân củng cố nhiều công trình phúc lợi.
Làm mới tu sửa 76,2 km đường liên thôn.
ba mươi bảy năm km đường đường đường
km kênh mương nội đồng.
Công trình công cộng, tổ chức khám bệnh.
Cấp thuốc miễn phí cho trên 700 lượt người.
Tặng 118 xuất quà cho gia đình chính sách.
Trong quá trình dã ngoại ở địa phương thì chúng tôi đánh giá rất cao.
Vai trò trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ đã để lại cái dấu ấn rất tốt đẹp.
Đối với bà con nhân dân cũng như cán bộ và cấp ủy chính quyền địa phương.
Thưa quý vị, tại Hải Phòng, theo cơ quan chuyên ngành.
Đến nay, đã có 19 trên 35 mẫu giày nhiễm virus lùn sọc đen phương Nam.
Như vậy, rầy mang virus lùn sọc đen tồn tại trên đồng ruộng ở mức độ cao.
Nguy cơ bệnh lùn sọc đen bùng phát gây hại trên diện rộng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng suất lúa vụ mùa hai nghìn.
Theo kiểm tra của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hải Phòng.
Đến nay các địa phương đã gieo cấy ước đạt 93,3% diện tích.
Tuy nhiên trên đồng ruộng, dày lưng trắng đang có diễn biến rất phức tạp.
Mật độ rầy gia tăng đột biến sau bão số 3, diện tích phân bố rộng. Hiện nay đấy thì rầy lưng trắng lứa năm đang phát sinh với mật độ khá cao. Trong những ngày vừa qua.
Phun trừ và hiện nay thì trên địa bàn thành phố chúng tôi ước là khoảng độ đã phun trừ được khoảng 60 đến 70%. Thế và những cái ruộng đã phun ấy, thì có thể nói là cái rầy cũng đã đạt hiệu quả chết rất là cao. Thế còn lại đấy, những cái nơi mà chưa phun thì qua kiểm tra mật độ rầy lưng trắng hiện nay là khá cao. Phòng chống bệnh lùn sọc đen hại lúa do rầy lưng trắng là môi giới truyền bệnh, bảo vệ sản xuất lúa vụ mùa năm 2018, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn thành phố Hải Phòng đã.

tuy nhiên trên đồng ruộng dày lưng trắng đang có diện tích phần bố rộng
Để bảo vệ diện tích lúa mùa, Hải Phòng cần tăng cường cán bộ kỹ thuật chủ động phối hợp với các địa phương.
Thường xuyên kiểm tra, phát hiện, theo dõi chặt chẽ diễn biến rầy lưng trắng và bệnh lùn sọc đen.
Tuyên truyền tập huấn cho nông dân các biện pháp phòng trừ đạt hiệu quả.
Tăng cường lấy mẫu dày lưng trắng và mẫu lúa.
Gửi cơ quan trung ương giám định virus lùn sọc đen để có biện pháp chỉ đạo kịp thời.
Phú Yên có chiều dài đường sắt Bắc Nam hơn 95 km.
Trong thời gian qua, trên địa bàn đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng.
Hầu hết các vụ tai nạn đều xảy ra tại các đường ngang do người dân tự mở trái phép.
Và đường ngang có cảnh báo, biển báo tự động.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, trước thực trạng tai nạn giao thông đường sắt gia tăng.
Ở mức đáng báo động, ngoài tăng cường các biện pháp tuyên truyền.
Trong năm 2018, tỉnh sẽ đầu tư xây dựng gờ giảm tốc tại 23 điểm mức giao cắt.
Cùng mức giữa đường bộ và đường sắt.
Bổ sung biển báo hiệu đường bộ, vạch dừng xe tại 37 đường ngang với tổng kinh phí trên 1 tỷ đồng.
Cùng với đó, Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Bộ Công an cũng đã phối hợp.
Với cảnh sát giao thông đường sắt công an tỉnh Phú Yên và công an các địa phương.
Tổng kiểm tra việc điều hành hoạt động của các ga, công tác tổ chức chạy tàu.
Tổ chức giao thông tại các đường gom, tường rào phòng hộ, đường ngang hợp pháp.
Và lối đi dân sinh trên toàn tỉnh. Hoạt động của các thiết bị cảnh báo.
Tại các gác chắn, thông tin tín hiệu đường sắt.
Tiếp nối chương trình, lợi nhuận từ phí dịch vụ của ngân hàng tăng mạnh.
Tuyên Quang, nhiều vườn cây ăn quả của người dân bị kẻ xấu chặt hạ phá hoại.
Thưa quý vị, 6 tháng đầu năm nhiều ngân hàng báo lãi cao.
Trong đó đáng chú ý là doanh thu từ phí dịch vụ của nhiều ngân hàng chiếm tỷ trọng đáng kể.
Có nơi tăng hơn 100% so với cùng kỳ.
Ngân hàng lãi lớn nhờ dịch vụ, nguồn thu đó liệu có phải từ việc các ngân hàng tăng các loại phí?
Như phí rút tiền ATM trong thời gian qua hay không?
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh sau đây.
Không tăng bất kỳ loại phí rút tiền hay chuyển tiền nào từ đầu năm.
Nhưng doanh thu từ phí và dịch vụ của ngân hàng này vẫn tăng đến 50%.
Thu về gần 1.000 tỷ đồng.
Khách hàng sử dụng nhiều dịch vụ hơn. Tôi nói ví dụ như các dịch vụ về bảo hiểm và đầu tư chẳng hạn.
Thì những cái phí được trả không phải là do khách hàng trả.
Mà do các cái nhà cung cấp dịch vụ trả cho ngân hàng.
Vì họ đã sử dụng các kênh bán hàng qua ngân hàng.
Thì do đó làm tăng cái thu nhập của ngân hàng lên.
Chứ không phải do khách hàng phải trả thêm phí ở các cái sản phẩm như vậy.
Thống kê từ kết quả kinh doanh của 10 ngân hàng.
Lãi từ dịch vụ tăng trung bình 33%.
Riêng ở Liên Việt tăng 190.
HD Bank tăng trên một trăm bảy.
Đa dạng hóa nguồn thu ngoài tín dụng là hướng đi chung của các ngân hàng.
Nhất là khi hoạt động cho vay tiềm ẩn nhiều rủi ro nợ xấu.
Các yếu tố về chính sách trong giai đoạn vừa rồi.
Như là liên tục là kiểm soát chặt chẽ cái tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Và cấp quota tăng trưởng tín dụng cho từng ngân hàng.
Hay là cái xu hướng áp dụng về mức độ an toàn vốn.
Thì khiến cho các ngân hàng trong đấy có VAB tìm cho mình.
Các cái cơ hội để đầu tư tín dụng vào những cái chỗ mà có ích nhất.
Tăng tỷ trọng thu phí từ dịch vụ trong tổng thu nhập là hướng đi đúng.
Thế nhưng nhiều ngân hàng đẻ ra quá nhiều loại phí để tận thu.
Song chất lượng dịch vụ, tiện ích và bảo mật lại không tương xứng.
Khiến người tiêu dùng bức xúc.
Chúng ta cũng hiểu tại sao các ngân hàng là có động thái tăng phí dịch vụ.
Cũng là cải thiện cái tình trạng lợi nhuận.
Những cái hoạt động trước đây anh không thu được phí.
Trong khi chi phí anh vẫn phải trang trải và cái áp lực anh vẫn phải là nâng cao cái.
Tỷ suất lợi nhuận.
Thì là phí dịch vụ là đấy là cái áp lực để cho các ngân hàng phải tăng phí dịch.
Hiện các ngân hàng cũng đẩy mạnh phát triển ngân hàng số.
Tạo thành một hệ sinh thái trong thanh toán.
Và cung cấp thêm nhiều dịch vụ tiện ích cho người sử dụng.
Đây cũng nằm trong lộ trình tái cơ cấu các tổ chức tín dụng.
Nhằm tăng gấp đôi tỷ trọng thu từ dịch vụ phi tín dụng vào năm 2020.
Trước việc nhiều công nhân, chủ nhà trọ chưa nắm được chính sách của nhà nước.
Về giá bán điện ưu đãi dành cho người thuê trọ.
Các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã tổ chức đợt tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến chính sách giá điện dành cho công nhân, sinh viên.
Và người lao động thuê nhà để ở trên địa bàn.
Trong ngày đầu tiên tổ chức tuyên truyền tại huyện Nhân Trạch.
Một trong những địa phương có nhiều khu công nghiệp nhất của tỉnh Đồng Nai.
Đã thu hút đông đảo đại diện công đoàn các doanh nghiệp.
Và các chủ nhà trọ tham gia.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, các ngành liên quan của tỉnh Đồng Nai.
Cũng sẽ tăng cường thực hiện kiểm tra và xử lý các trường hợp vi phạm quy định.
Về giá bán điện đối với công nhân, sinh viên và người lao động thuê nhà ở.
Nhằm hạn chế tình trạng chủ nhà trọ lợi dụng chính sách giá để thu lợi.
Được biết trong tháng 8 này, việc tuyên truyền và kiểm tra.
Sẽ tiếp tục được thực hiện ở các địa bàn có đông công nhân lao động thuê trọ.
Như huyện Trảng Bom, Long Thành, Vĩnh Cửu và thành phố Biên Hòa.
Để hoàn thiện nâng cao chất lượng hoạt động của phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Phục vụ người dân và khách du lịch trong và ngoài nước.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nâng cấp cải tạo đường Nguyễn Huệ.
Đoạn từ đường Lê Lợi đến công viên Bến Bạch Đằng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Nghiên cứu đề xuất phân khu chức năng của phố đi bộ.
Bố trí đài phun nước, hệ thống chiếu sáng.
Cũng như đề xuất điều chỉnh và bố trí hợp lý các khu vực vệ sinh.
Thùng rác, ghế ngồi, quầy bán nước tự động.
Khu vực ẩm thực đường phố, bãi giữ xe.
Phục vụ khách tham quan khi thành phố tổ chức sự kiện lớn tập trung đông người.
Đồng thời, nghiên cứu đề xuất kết nối không gian tổng thể của phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Với khu vực công viên trước nhà hát thành phố và trục đường Lê Lợi.
Kết nối không gian các trục đường Nguyễn Huệ, Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện còn hàng trăm con kênh rạch đang bị ô nhiễm hết sức nghiêm trọng.
Ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người dân và môi trường đầu tư phát triển du lịch của thành phố.
Sau đây là ghi nhận của các phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là con kênh Tàu Hủ và kênh Sáng chảy từ tỉnh Long An.
Đi qua địa bàn các huyện Bình Chánh, quận 8, quận 4, quận 1, rồi đổ về sông Sài Gòn.
Hiện nay dọc theo hai bên bờ kênh này đã hình thành nên những khu nhà ổ chuột ẩm thấp.
Bị ô nhiễm làm cho nguồn nước đen ngòm, rác bẩn bồng bềnh, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Còn đây cống hộp Âu Dương Lân là hệ thống thoát nước chủ yếu cho dân cư của phường 1.
Phường 2, phường 3, quận 8, nhưng do miệng cống đã bị rác thải làm tắc nghẽn nên gây ngập nước.

mùi hôi thối bồng bền mùi hôi thối bồng bền mùi hôi thối bồng bền
Mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. Sống gần những con kênh này, mỗi hộ gia đình ở đây hầu hết đều.
Phải sống chung với chuột, ruồi, muỗi, côn trùng là nguyên nhân để gây ra các dịch bệnh cho con người.
khi lúc con nước lên thì còn đỡ ô nhiễm hơn nhưng khi con nước rút thì còn đỡ ô nhiễm hơn mùi hôi thối bồng bền mùi hôi thối bồng bền

khi lúc con nước lên thì còn đỡ ô nhiễm hơn nhưng khi con nước lên thì còn đỡ ô nhiễm hơn mùi hôi thối bồng bền
Không chỉ gia đình bà Mức mà gia đình bà Lê Thị Nga, thôn Bình Ca 1, xã Tứ Quận cũng bị kẻ xấu chặt phá.
Vườn bưởi hơn 3 năm tuổi đã bắt đầu cho những quả đầu tiên thì bất ngờ bị kẻ xấu chặt hạ.
Bao vốn liếng đổ vào vườn cây giờ đây mất trắng khiến gia đình bà điêu đứng.
Việc liên tiếp xảy ra các vụ chặt phá cây ăn quả tại địa bàn thôn Bình Ca 1, xã Tứ Quận khiến nhiều người dân hoang mang, lo sợ.
Khi muốn chuyển đổi một số diện tích từ trồng cỏ voi sang trồng cây ăn quả để tăng thu nhập.
Nhưng trước tình hình phá hoại trên, người dân rất hoang mang, không dám trồng cây phát triển kinh tế.
Từ đầu năm đến giờ thì có xảy ra một số trường hợp là phá.
Hủy hoại hoa màu của nhân dân.
Những đối tượng phá hoại này thì nguyên nhân thì cũng vẫn là do sự mâu thuẫn giữa các gia đình của trong thôn.
Chúng tôi cũng triển khai một số vấn đề ở trong thôn như là tuyên truyền nhân dân, xây dựng cái sự đoàn kết trong thôn bản.
Cũng tăng cường về như bên dân quân là cũng đi tuần tra kiểm tra ban đêm nhưng mà cũng không hạn chế được.
Lãnh đạo xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn cho biết.
Ủy ban nhân dân xã đã cho lực lượng công an xuống nắm tình hình.
Đồng thời báo cáo lên công an huyện Yên Sơn và các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 12 tháng 8, ông Nguyễn Xuân Lập, Cục trưởng Cục Phòng chống tệ nạn xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh, Công an tỉnh.
Lãnh đạo và học viên cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Tiền Giang.
Liên quan đến vụ việc hơn 200 học viên bỏ trốn khỏi cơ sở này.
Tại buổi làm việc.
Lãnh đạo Cục Phòng chống tệ nạn xã hội nắm bắt tình hình vụ việc hàng trăm học viên.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Tiền Giang, xô xát với cán bộ, bỏ trốn ra ngoài vào ngày 11 tháng 8.
Lắng nghe tâm tư, nguyện vọng và động viên các học viên đang tham gia chương trình cai nghiện ma túy tại đây.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 11 tháng 8.
Khoảng 10 học viên tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Tiền Giang đánh một cán bộ quản lý bị thương.
Đến khoảng 10 giờ 15 phút cùng ngày, có 242 học viên phá cổng rào.
Tường ra ngoài bỏ trốn. Nhiều học viên đã lấy quần áo của những hộ dân gần đó để mặc.
Rồi tiếp tục tràn ra đường, trà trộn vào khu dân cư.
Tính đến trưa ngày 12 tháng 8, lực lượng chức năng đã vận động.
Thuyết phục được 224 học viên quay trở lại, còn lại 18 học viên vẫn đang ở bên ngoài.
Tình hình đến giờ phút này thì coi như là đã ổn định, cơ sở ổn định.
Trở lại cái hoạt động bình thường như cái mọi ngày. Cái số và em nó số học viên thoát ra ngoài thì cũng đã được đưa về phần lớn là về cơ sở. Còn lại thì còn một ít em nữa thôi. Thì đang tiếp tục phối hợp cùng với địa phương và gia đình để vận động các em sớm cái trở.
Tính đến thời điểm chiều ngày 12 tháng 8, các ngành hữu quan tiếp tục phối hợp với địa phương và gia đình.
Vận động các học viên còn ở bên ngoài sớm trở lại cơ sở để hoàn thành.
Chương trình cai nghiện ma túy, cơ sở cai nghiện ma túy trực thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tiền Giang.
Hiện đang quản lý, điều trị bệnh và dạy nghề cho hơn 650 học viên.
Trong phần tin quốc tế, xả súng tại Anh khiến nhiều người bị thương.
Quan hệ Mỹ-Thổ Nhĩ Kỳ gia tăng căng thẳng.
Thưa quý vị, đã có ít nhất là 10 người bị thương và phải nhập viện sau khi xảy ra một vụ xả súng.
Tại khu vực Moss Side, phía nam thành phố Manchester, miền bắc của nước Anh.
Cảnh sát địa phương cho biết 9 người, trong đó có hai trẻ em bị thương không nguy hiểm đến tính mạng.
Và một người thương nặng ở chân, song đang trong tình trạng ổn định.
Hiện cảnh sát đang nỗ lực xác định chính xác địa điểm xảy ra vụ việc và những đối tượng thủ phạm.
Trong vụ tấn công nguy hiểm này, đồng thời tăng cường lực lượng tuần tra tại khu vực trong vài ngày tới.
Vài giờ trước khi xảy ra vụ xả súng, lễ hội Carnival đường phố đã được tổ chức ở Mostar.
Đây là sự kiện thường niên được tổ chức vào mùa hè từ năm 1972, thường thu hút hàng nghìn người tham gia.
Vụ nổ súng diễn ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều vụ tấn công bằng súng và dao xảy ra tại Anh.
Kéo theo nhiều lời kêu gọi chính phủ phải nhanh chóng hành động.
Theo nguồn tin từ phủ Tổng thống Hàn Quốc, các quan chức cấp cao của nước này và Triều Tiên.
Đang lên kế hoạch tiến hành một cuộc họp trong ngày hôm nay.
Và các chi tiết liên quan tới công tác hậu cần của Hội nghị Thượng đỉnh Liên Triều lần thứ ba.
Giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo người phát ngôn phủ Tổng thống Hàn Quốc Kim Eui-kyeom, phía Hàn Quốc đang kỳ vọng vào các vấn đề.
Liên quan tới thời gian, địa điểm và quy mô phái đoàn tham dự hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Sẽ được hai bên thống nhất trong cuộc gặp cấp cao diễn ra trong ngày hôm nay.
Hàn Quốc cũng cho biết đang chuẩn bị cho các cuộc họp thông qua các kênh chính thức.
Và cả không chính thức với Triều Tiên.
Hiện có nhiều ý kiến cho rằng địa điểm tổ chức hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba.
Có khả năng sẽ diễn ra tại Bình Nhưỡng do lãnh đạo hai nước nhất trí trong cuộc gặp hồi tháng 4.
Rằng sẽ tiến hành hội nghị thượng đỉnh tại thủ đô của Triều Tiên trong mùa thu này.
Lực lượng an ninh Jordani vừa tiến hành chiến dịch truy quét các phần tử khủng bố.
Một ngày sau khi xảy ra một vụ đánh bom khiến một quan chức an ninh thiệt mạng và 6 người khác bị thương.
Các lực lượng an ninh Jordani đã đột kích vào một ngôi nhà ở thành phố.
So, phía tây bắc thủ đô Amman, nhằm triệt phá một mạng lưới khủng bố.
Được cho là thực hiện vụ tấn công bằng bom vào ngày 10 tháng 8.
Thông báo cho hay, giao tranh ác liệt đã nổ ra khi các đối tượng không đầu hàng.
Khiến ba thành viên của lực lượng an ninh Jordani thiệt mạng và một số người khác bị thương.
Những đối tượng này còn cho kích nổ tòa nhà nơi chúng đang ẩn náu.
Lực lượng an ninh đã bắt giữ ba phần tử trong khi chiến dịch vẫn đang tiếp tục.
Được tiến hành ở thành phố So.
Trước đó, một thành viên thuộc lực lượng an ninh Jordani đã thiệt mạng.
Và 6 người khác bị thương khi một quả bom tự chế gắn dưới một chiếc xe tuần tra phát nổ.
Tại một lễ hội âm nhạc ở thị trấn Afuahi, cách Amman 12 km về phía tây.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết nước này có kế hoạch bắt đầu sử dụng đồng tiền lira.
thay vì đô la Mỹ trong giao dịch thương mại với các đối tác thương mại chủ chốt.
Trong đó có Nga, Trung Quốc, Iran và Ukraine.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump cho phép tăng gấp đôi thuế nhôm thép nhập khẩu từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Tức là 50% đối với thép và 20% đối với nhôm.
Đồng lira của Thổ Nhĩ Kỳ đã mất 20% giá trị so với đồng đô la, xuống mức thấp kỷ lục.
Tổng thống Erdogan khẳng định sử dụng đồng euro giao dịch với các nước châu Âu nếu như nước này sẵn sàng.
Trong một động thái khác, Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim cho rằng.
Quan điểm thù địch của Mỹ đối với Nga và Thổ Nhĩ Kỳ là không chính đáng.
Còn một đại diện của Tổng thống Erdogan cảnh báo Mỹ có nguy cơ mất đồng minh Thổ Nhĩ Kỳ.
Trước đó, ông Erdogan cũng tuyên bố Ankara có thể tìm kiếm những người bạn và đồng minh mới.
Nếu như nước này không thấy thêm sự tôn trọng và có đi có lại nào trong quan hệ song phương với Mỹ.
Tổng thống Erdogan nhấn mạnh các hành động đơn phương của Mỹ chống lại Ankara.
Sẽ chỉ góp phần làm suy yếu lợi ích và an ninh của Mỹ.
Thưa quý vị, chúng ta thường không nghĩ nhiều về chất liệu.
Hay ai đã dệt ra những tấm thảm thường ngày sử dụng.
Tuy nhiên, sau khi nhìn thấy tấm thảm đặc biệt được nhiều nghệ nhân người Mexico tạo ra.
Tại hội chợ hoa ở công viên Sochila.
Thì có thể bạn sẽ bị thu hút sự chú ý của mình ngay từ cái nhìn đầu tiên.
Tấm thảm nghệ thuật khổng lồ này được làm từ nguyên liệu tự nhiên là gỗ và tre.
Đang được trưng bày tại hội chợ hoa ở công viên Xochitl, bang Mexico.
Tấm thảm này rộng khoảng 2.800 mét vuông.
Trên đó là một câu chuyện mang tên Jolly Honey kể.
Về thung lũng Anahuac và thung lũng Mexico.
Nơi sở hữu nền nông nghiệp của người Mesoamerica cổ đại.
Và cuối cùng là hình ảnh hai ngọn núi lửa Popo và Jita.
Theo các nhà tổ chức, đây là tấm thảm hữu cơ lớn nhất trên thế giới.
Nghệ sĩ làm việc trong 40 ngày để hoàn thành được tác phẩm thảm hữu cơ này.
Dệt thảm là một hoạt động, một truyền thống bao hàm.
Khuyến khích các giá trị mà chúng ta có thể tạo ra.
Đó cũng là một phần của sự cởi mở, bao dung.
Khi rất khó có được giữa con người với nhau.
Đại diện ban quản lý công viên Sochitla cho biết.
Những sản phẩm hữu cơ được sử dụng để làm ra tấm thảm.
Sẽ được tái chế sau khi hội chợ hoa kết thúc.
Tấm thảm khổng lồ này được làm từ vật liệu tự nhiên.
Và được thu thập từ chính trong công viên.
Khi hội chợ kết thúc, tác phẩm hoành tráng này.
Sẽ biến thành phân ủ và trở lại nuôi dưỡng đất.
Tạo hình tấm thảm hữu cơ khổng lồ đã thu hút một lượng khách tham quan lớn.
Đến với hội chợ hoa tại Mexico.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào.